Sáng nay ngày 22 tháng 8, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ chuyên đề về xây dựng pháp luật.
Thủ tướng đề nghị các bộ ngành tập trung trí tuệ, đóng góp ý kiến, lường trước những khó khăn trong quá trình xây dựng luật.
Phát biểu ý kiến mở đầu phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, điểm nghẽn của sự phát triển đất nước là thể chế, gồm luật pháp, chính sách.
Chúng ta đã cố gắng thông qua nhiều luật trình Quốc hội, đáp ứng yêu cầu nhưng vẫn còn nhiều tồn tại bất cập trong xây dựng pháp luật.
Mỗi một cái luật pháp được đưa ra đều đã theo thủ tục để thể hiện quyền hạn của bộ mình, của ngành mình, phải qua mình. Cho nên thủ tục nó chồng chất lên nhiều, một số nội dung chưa sát với thực tiễn, vân vân. Tất cả điều đó tôi mong rằng chúng ta ngày còn gỡ ra dần để thể chế pháp luật, chính sách của chúng ta sát hơn nữa cuộc sống, thực hiện đúng cái tinh thần.
Thủ tướng đề nghị các bộ ngành tập trung trí tuệ, đóng góp ý kiến, lường trước những khó khăn trong quá trình xây dựng luật.
Thủ tướng nêu rõ, chúng ta đang đặt cải cách hành chính mạnh mẽ, mỗi luật ban hành phải có văn bản dưới luật ban hành hướng dẫn.
Chúng ta phải bảo đảm chính sách sát cuộc sống, đi vào cuộc sống.
Tại phiên họp này, Chính phủ sẽ tập trung vào việc xây dựng thể chế pháp luật.
Xây dựng sửa đổi, bổ sung thể chế, tập trung giải quyết 9 nội dung để trình Quốc hội trong kỳ họp tới.
Trong sáng nay, Chính phủ đã nghe và thảo luận tờ trình dự án luật cạnh tranh sửa đổi, dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật thuế bảo vệ môi trường, dự án luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt, tờ trình về đề nghị xây dựng dự án luật chứng khoán sửa đổi.
Buổi chiều, Chính phủ sẽ nghe và thảo luận tờ trình về đề nghị xây dựng nghị định quy định về công tác bảo vệ, vận chuyển hàng đặc biệt của nhà nước, tờ trình về đề nghị xây dựng nghị định quy định về quản lý và tổ chức lễ hội, báo cáo về việc rà soát, kiến nghị sửa đổi, bổ sung các quy định của luật đầu tư công được giao tại Nghị quyết 61 của Chính phủ, báo cáo tóm tắt về kết quả rà soát điều kiện đầu tư kinh doanh của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam và Viện Nghiên cứu và Quản lý Kinh tế Trung ương.